Xin chào quý vị và các bạn, do rãnh áp thấp dịch chuyển xuống khu vực Bắc Trung Bộ.
Và hội tụ gió cũng suy yếu dần nên trong đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ mưa sẽ giảm đi.
Chỉ còn rải rác ở vùng núi, phần còn lại có mưa vài nơi.
Tuy mưa giảm nhưng cục bộ vẫn có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Người dân cần phải lưu ý đề phòng.
nên nhiệt độ trên khu vực sẽ có xu hướng tăng nhẹ, ngày và đêm.
giao động từ 23 đến 33 độ và có nơi cao hơn.
Đối với khu vực miền Trung, ở các tỉnh phía Bắc, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai trời vẫn còn mưa, mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nên cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ban ngày trời vẫn có nắng.
Mưa rào và rông chỉ có thể xuất hiện cục bộ trong thời đoạn ngắn vào chiều và tối.
Và nhiệt độ cao nhất ở trưa chiều ở mức là.
Tại các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên, do cường độ của gió mùa Tây Nam suy giảm dần.
Nên mưa rông cũng giảm, chỉ còn xuất hiện ở diện giải rác lúc chiều tối.
Tuy nhiên, người dân vẫn nên đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày mưa giảm xuống vài nơi và xen kẽ có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ tăng lên mức cao nhất ở khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Đến với tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Ở trên Biển Đông, vào hồi 13 h ngày 24 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển Nam Vịnh Bắc Bộ.
Cách bờ biển Thanh Hóa Việt Nam khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chậm.
Ra hướng đảo Hải Nam của Trung Quốc và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ.
Có gió mạnh cấp 6.
giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Tại khu vực Hà Nội, mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
nhiệt độ từ hai mươi năm đến ba mươi ba độ có nơi cao hơn